Thủ tướng Chính phủ giao một số bộ ngành liên quan rà soát, hoàn thiện các quy định của pháp luật liên quan đến mua bán và hoán cải tàu thuyền.
Cụ thể, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Giao thông Vận tải nghiên cứu tiếp thu ý kiến của các bộ, cơ quan, trên cơ sở đó chủ trì phối hợp với Bộ Tư pháp và các cơ quan liên quan tổ chức xây dựng dự thảo nghị định sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Nghị định số 171/2016 NDCP ngày 27 tháng 12 năm 2016 của Chính phủ về đăng ký, xóa đăng ký và mua bán đóng mới tàu biển.
Bổ sung các quy định về quản lý hoạt động cải hoán tàu thuyền, bao gồm các quy định về tiêu chí, điều kiện tàu thuyền được phép cải hoán.
Thẩm quyền quyết định và quy trình thủ tục thực hiện việc cải hoán tàu thuyền tại Việt Nam trong quý 1 năm 2020 trình Chính phủ theo quy định.